Xin kính chào quý vị và cảm ơn quý vị đã thức dậy và đồng hành cùng chúng tôi trong 45 phút tới đây của chương trình An ninh ngày mới.
Vâng thưa quý vị, tối qua ngày 20 tháng 9, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành chỉ thị 21.
Điều chỉnh một số biện pháp phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, UBND Hà Nội quyết định áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Theo nguyên tắc tại chỉ thị số 15 của Thủ tướng và một số biện pháp cao hơn phù hợp với tình hình thực tế.
Cho đến khi hoàn thành việc tiêm chủng mũi 2 cho toàn bộ người dân trong độ tuổi tiêm chủng và có thông báo mới của thành phố.
Cụ thể, hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung không quá 20 người một phòng.
Trong trường hợp hội họp đông người thực sự cấp thiết do cơ quan trung ương, cấp ủy, chính quyền địa phương quyết định.
Và phải đảm bảo thực hiện giãn cách tối thiểu các biện pháp phòng chống dịch.
Không tụ tập từ mười người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người tại các địa điểm công cộng.
Cơ sở cung ứng hàng hóa dịch vụ thiết yếu, siêu thị, chợ, cửa hàng tiện lợi, siêu thị mini, cửa hàng tạp hóa.
Cửa hàng kinh doanh trái cây, chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm trên địa bàn.
Cửa hàng thuốc, trang thiết bị y tế, vật tư tiêu hao phục vụ khám chữa bệnh và phòng chống dịch.
Thành phố cho phép hoạt động dịch vụ khám chữa bệnh, ngân hàng, kho bạc.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ trực tiếp liên quan đến hoạt động ngân hàng và hỗ trợ doanh nghiệp.
Chứng khoán, bưu chính viễn thông, dịch vụ hỗ trợ vận chuyển, xuất nhập khẩu hàng hóa.
Cơ sở cai nghiện, cơ sở bảo trợ xã hội, cửa hàng cắt tóc gội đầu, dịch vụ kinh doanh sửa chữa, rửa xe.
Cơ sở kinh doanh điện tử, điện lạnh và đồ gia dụng, cơ sở kinh doanh văn phòng phẩm.
Sách, thiết bị, đồ dùng học tập, cửa hàng kinh doanh vật tư, vật liệu xây dựng.
Hoạt động kinh doanh trên các sàn điện tử thương mại, sử dụng dịch vụ giao hàng trực tuyến.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ cùng ngày.
Cơ quan công sở, công ty, doanh nghiệp, tập đoàn, trừ cơ quan trung ương, lực lượng vũ trang.
Phòng chống dịch bệnh và cơ quan ngoại giao tổ chức quốc tế, bố trí cho cán bộ công chức viên chức.
Người lao động làm việc theo nguyên tắc 50 trên 50, 50% tại trụ sở và 50% sử dụng công nghệ thông tin làm việc tại nhà.
Hoạt động văn hóa thể thao giải trí tại địa điểm công cộng, tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự và một số loại hình dịch vụ khác.
Không thuộc các nhóm được cho phép nêu trên tiếp tục tạm dừng hoạt động.
Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ vừa ban hành công văn ngày 20 tháng 9 năm 2021.
Truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Chỉ đạo Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân tp Hà Nội xem xét thông tin phản ánh về việc thanh toán chi phí xét nghiệm covid mười chín.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ nhận được thông tin phản ánh.
Theo quy định, các chi phí xét nghiệm điều trị covid mười chín đều do ngân hàng nhà nước chi trả.
Nhưng hiện vẫn có không ít trường hợp bệnh nhân chưa biết có mắc covid mười chín hay không.
Khi tới một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội để điều trị đều phải xét nghiệm covid mười chín theo chỉ định.
Và phải thanh toán chi phí xét nghiệm.
Về việc này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Y tế, Ubnd tp Hà Nội xem xét.
Có thông tin rõ ràng, minh bạch về các quy định của pháp luật.
Đồng thời chấn chỉnh việc thực hiện chưa đúng quy định nếu có của các cơ sở y tế.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Hải Dương đã áp dụng hàng loạt các biện pháp để hạn chế người dân đi lại.
Cũng như tăng cường công tác kiểm tra, ra soát người ra vào địa bàn tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người vẫn cố tình qua mặt cơ quan chức năng bằng chiêu trò.
Dùng giấy chứng nhận giả, xét nghiệm kết quả xét nghiệm PCR covid mười chín để qua chốt.
Từ ngày 27 tháng 7 đến nay, Công an tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện nhiều vụ việc.
Liên quan đến hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả, trong đó đã khởi tố 5 vụ án.
gần đây nhất ngày sáu tháng chín văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh hải dương

Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đồng thời củng cố hồ sơ làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Nguyễn Văn Công, 29.
Tuổi, trú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Theo kết quả điều tra, thời gian qua, đối tượng đã làm hơn 100 giấy xét nghiệm giả.
Cho các trường hợp là lái xe, người buôn bán và công nhân.
Sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công.
Lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu, hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức.
Chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân có liên quan để phục vụ việc làm giả.
Thứ nhất là các đối tượng thu gom các mẫu giấy xét nghiệm thật.
Hoặc là giấy xét nghiệm đã hết hạn sử dụng đưa vào máy tính để scan và lấy các mẫu dấu.
Mẫu chữ ký của cơ quan, của người có thẩm quyền xét nghiệm covid.
Sau đó lưu vào máy tính của mình.
Rồi các đối tượng trực tiếp hoặc thông qua mạng xã hội tìm người có nhu cầu.
Khi đã thỏa thuận được thì các đối tượng dùng máy tính, máy in.
Có in phun màu, sử dụng phần mềm Photoshop để làm giả các giấy xét nghiệm của các trung tâm.
Các đối tượng làm giả đã lợi dụng nhu cầu của lái xe và người dân.
Có nhu cầu giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Không cần đi xét nghiệm.
Những giấy giả xét nghiệm này được bán với giá từ vài chục cho đến vài trăm nghìn đồng.
Nhưng hậu quả của nó để lại thật khôn lường trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch.
Các địa phương đang phải kiểm soát chặt chẽ từng trường hợp tại các chốt kiểm soát.
Tôi đã liên hệ với một người ở trên mạng và đặt ba giấy xét nghiệm.
Di chuyển trong ngày mùng 5 và mùng 5, mùng 10 và 12.
Mục đích là để đi qua các chốt kiểm dịch.
Tôi đã từng đi qua các chốt kiểm dịch Vĩnh Phúc, Thái Nguyên và Bắc Ninh, Hải Dương.
Sau khi đến Hải Dương, cầu Đá Vách thì tôi bị lực lượng chức năng bắt giữ tại cầu Đá Vách.
Ngoài cách đặt mua giấy xét nghiệm qua mạng.
Có người còn nhờ người nhà in sẵn cả chục giấy xét nghiệm giả để dùng dần.
Những vụ việc bị phát hiện khởi tố thời gian qua đã cho thấy nỗ lực.
Của công an tỉnh Hải Dương trong đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cho thấy mọi hành vi phá vỡ nỗ lực của cả nước.
Trong cuộc chiến chống covid mười chín đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân tự giác.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hai là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như động viên nhân dân tích cực phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Và rà soát tuyên truyền yêu cầu các chủ cơ sở photocopy cam kết.
Và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Không làm giả các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiếp theo là lực lượng công an tại các chốt kiểm soát trên địa bàn tỉnh.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc cái việc kiểm soát người ra vào.
Hiện tại Hải Dương đang duy trì hoạt động của 28 chốt kiểm soát cấp tỉnh.
mười chín chốt kiểm soát cấp huyện và một trăm linh chín chốt cấp xã

Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian qua đã được kiểm soát.
Hơn 20 ngày qua, Hải Dương không phát hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Một đường dây đánh bạc trực tuyến trái phép quy mô lớn vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp cùng công an huyện Nghi Lộc triệt xóa thành công và bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định thủ đoạn của các đối tượng là liên kết.
Với các đối tượng quản lý, phát hành trái phép các ứng dụng game đánh bài.
Đổi thưởng online, nổ hũ, B29, choáng G8 để mở đại lý tiền game online cấp hai.
Nhằm mục đích mua và bán tiền ảo trong game.
Để có tiền tham gia đánh bạc, người chơi phải dùng tiền thật để mua tiền ảo trong game.
Đồng thời đổi được tiền ảo thành tiền thật.
Bước đầu đã làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc từ đầu năm 2020 đến nay.
Lên đến trên 50 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, ba máy tính sách tay.
Hai mươi điện thoại di động, 10 thẻ ngân hàng, 5 sim điện thoại và các tài liệu liên quan.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra và mở rộng chuyên án.
Còn tại tỉnh Lào Cai, công an huyện Văn Bàn vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Thoa sinh năm 1986, trú tại thôn 2 Minh Thượng.
Xã Minh Lương, huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày 18 tháng 9.
Tại khu vực thôn 2 Minh Thượng, xã Minh Lương, tổ công tác đội cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn.
Tiến hành mật phục bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Thoa, đồng thời thu giữ trên người đối tượng.
Bánh heroin, 130 viên ma túy tổng hợp, hai gói ma túy nhỏ, một xe mô tô cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu Thoa khai nhận vận chuyển thuê toàn bộ số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Để mang đi tiêu thụ với tiền công là 2 triệu đồng.
Khi đang trên đường đi bán thì bị lực lượng công an bắt giữ. Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo. Thưa quý vị, việc kết nối dữ liệu điện tử.
Từ máy tính tiền của các cửa hàng, cơ sở kinh doanh đến cơ quan quản lý thuế sẽ tiết kiệm rất nhiều chi phí, nhân lực cho cơ quan thuế. Tuy nhiên, các chuyên gia về thuế, luật sư lo ngại với cơ sở hạ tầng hiện nay chắc chắn vẫn còn nhiều bất cập.
Theo đó, việc áp dụng hóa đơn điện tử có mã xác thực của cơ quan thuế sẽ phụ thuộc vào đường truyền của Tổng cục Thuế.
Trường hợp đường truyền hay hệ thống liên kết bị lỗi thì các chủ thể có thể gặp phải vấn đề chậm trễ trong xuất hóa đơn.
Mất thời gian, ảnh hưởng hoạt động kinh doanh.
Ngoài ra, có thể xảy ra tình trạng các nhà hàng, quán ăn lách quy định bằng cách không nhập dữ liệu trên máy tính tiền.
Có kết nối mà ghi ra giấy cho khách xem và thu tiền mặt.
Do vậy, theo các chuyên gia, Bộ Tài chính cần đề xuất ban hành quy định hóa đơn mua hàng của cá nhân.
Sẽ được tính vào chi phí và được trừ khi tính thuế thu nhập cá nhân.
Việc này sẽ khuyến khích khách hàng có thói quen yêu cầu xuất hóa đơn điện tử.
Còn trên báo Nhân dân thông tin, khẳng định sự lạc quan về tương lai và tin tưởng vào sức mạnh.
Khả năng phục hồi của nền kinh tế Việt Nam.
Nhưng các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài đều cho rằng.
Nhanh chóng mở cửa trở lại nền kinh tế là yêu cầu cấp bách hiện nay.
Chia sẻ với báo Nhân dân, các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài hàng đầu tại Việt Nam đều khẳng định rằng.
Vaccine là yếu tố then chốt và là chìa khóa để cho phép tái mở cửa an toàn và phục hồi kinh tế.
Ngoài ra, khi tiến tới một trạng thái bình thường mới.
Điều quan trọng là phải có sự phối hợp các chính sách trên toàn quốc.
Bao gồm vận chuyển, sẵn sàng xét nghiệm nhanh để nhanh chóng cách ly f.
Qua đó đảm bảo an toàn cho người lao động và giảm thiểu tác động đến các hoạt động.
Bên cạnh đó, hệ thống quản lý hành chính cần chấp nhận nhiều hơn các tài liệu kỹ thuật số của doanh nghiệp.
Vừa tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư trong thời gian covid mười chín.
Vừa cho phép đổi mới và tăng trưởng của nền kinh tế kỹ thuật số.
Dự thảo nghị định quy định chi tiết một số điều của luật bảo vệ môi trường.
Đang được Bộ Tài nguyên và Môi trường gấp rút hoàn thiện.
Tuy nhiên, các hiệp hội doanh nghiệp cho rằng nhiều quy định của dự thảo nghị định.
Sẽ khiến tăng chi phí thực hiện cho doanh nghiệp.
Nhưng hiệu quả trong quản lý và bảo vệ môi trường không như kỳ vọng.
Thông tin trên báo Quân đội Nhân dân.
Cụ thể, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho rằng.
Dự thảo đưa nhà máy thủy sản vào mức nguy cơ ô nhiễm cao là không công bằng.
Bởi nếu so với các ngành công nghiệp chế biến thực phẩm và dệt nhuộm.
Thì nước thải của ngành thủy sản ít ô nhiễm môi trường, ít độc hại hơn nhiều.
Nhưng lại bị xếp vào mức độ cao hơn.
Bên cạnh đó, các phế thải thủy sản như xương cá, vỏ tôm, vỏ ngao, sò.
Đa phần được các cơ sở bên ngoài thu gom để làm nguyên liệu cho các ngành sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Sản xuất đồ mỹ nghệ, lắp đất, lắp đường.
Hoặc nếu phải bỏ đi thì cũng không phân hủy, tạo thành các chất thải nguy hại.
Các doanh nghiệp cho rằng nếu dự thảo được thông qua.
Sẽ dẫn đến nhiều khó khăn cho doanh nghiệp và có thể phát sinh tiêu cực trong thực tiễn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa cho biết đã trao đổi với một số trường đại học lớn.
Về việc xét tuyển bổ sung cho những thí sinh có kết quả thi trung học phổ thông cao.
Nhưng trượt nguyện vọng xét tuyển.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Trong kỳ xét tuyển vừa qua, số thí sinh đạt 27 điểm trở lên.
Tổng 3 môn chưa tính điểm ưu tiên nhưng không trúng tuyển nguyện vọng xét tuyển nào.
Là 165 em, có 3 em trong số này có tổng điểm trên 28 điểm. Trong 165.
Năm em, có 51 em đăng ký xét tuyển vào các trường khối dân sự.
114 em xét tuyển vào các trường công an quân đội.
Để xem xét quyền lợi cho các em, một số trường đại học lớn cho biết.
Sẽ sẵn sàng xét tuyển bổ sung những thí sinh có kết quả thi trung học phổ thông cao.
Và thuộc đối tượng như trên, căn cứ vào nguyện vọng và điểm đạt được.
Theo điểm chuẩn của từng ngành học cụ thể.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với trường quay của Sáng Phương Nam.
Để cập nhật thêm các tin tức.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là những thông tin liên quan đến sức khỏe.
Bệnh viện Quân y 175 tại thành phố Hồ Chí Minh vừa cấp cứu thành công.
Một bệnh nhân bị máy cắt giấy cắt lìa hai tay.
Ngay tại phòng mổ dã chiến nhờ hệ thống báo động đỏ Code Red.
Bệnh nhân nam 27 tuổi nhập viện trưa 20 tháng 9 trong tình trạng hai tay bị đứt lìa.
Sốc tụt huyết áp.
Ngay tại thời điểm tiếp nhận, bệnh nhân chưa được test covid mười chín.
Nhưng trước tình trạng nguy kịch, các bác sĩ đã kích hoạt quy trình báo động đỏ toàn viện.
Khẩn trương chuẩn bị mổ mà không cần chờ kết quả PCR.
Một mặt tranh thủ chăm sóc cho bệnh nhân, mặt khác khám toàn diện.
Để xác định tổn thương toàn diện.
Ca phẫu thuật ngay tại phòng mổ dã chiến kéo dài gần 2 giờ đồng hồ.
Đã nối liền được tay phải cho bệnh nhân. Sau khi quá trình phẫu thuật tiến hành xong ấy, thì thứ nhất ấy, là về cái tình trạng mà sốc.
Chúng tôi đang kiểm soát tốt cái tình trạng chảy máu tại hai cái vị trí, hai chi thể hai bên ấy, thì cái tay bên trái mỏm cụt chúng tôi đã kiểm soát tốt cái tình trạng chảy máu để xử lý cho bệnh nhân đảm bảo về chuyên môn an toàn. Còn cái tay bên phải thì chúng tôi đã tiến hành nối lại những cái mạch thần kinh, kết lại xương để mong bệnh nhân là phục hồi sớm cái chức năng của tay bên phải của bệnh nhân. Chúng tôi tiên lượng là sau này sẽ phục hồi được tương đối tốt.
Kết hợp với vật lý trị liệu thì có thể là sau này là bệnh nhân.
Là cái tay này phục hồi gần như hoàn toàn.
Theo các bác sĩ, để tranh thủ thời gian vàng trong cấp cứu.
Việc phẫu thuật phòng mổ dã chiến bệnh viện giúp kịp thời cứu sống bệnh nhân.
Mà không cần đợi kết quả xét nghiệm PCR.
Sau ca phẫu thuật, nếu bệnh nhân âm tính với covid mười chín.
Sẽ được chuyển đến khu điều trị phù hợp.
Trường hợp dương tính thì sẽ tiếp tục được điều trị tại chỗ cho bệnh nhân.
Đến khi bệnh nhân ra viện.
Kể từ nay đến ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chuyển sang.
Test nhanh kháng nguyên ở tất cả những vùng nguy cơ.
Thay vì lấy mẫu test nhanh hoặc là PCR mẫu gộp.
Ở vùng đỏ, cam, vàng, xanh như trước đây.
Đó là thông tin vừa được Ủy ban Nhân dân tp Hcm công bố.
Nhằm tiếp tục triển khai công tác xét nghiệm tại địa bàn dân cư.
Từ nay đến ngày 30 tháng 9.
Theo đó, có sự thay đổi về cách thức lấy mẫu xét nghiệm cho các vùng nguy cơ.
Thành phố sẽ thực hiện test nhanh kháng nguyên để bóc tách ngay nguồn lây nhiễm.
Không thực hiện phương pháp xét nghiệm RT-PCR như trước.
Tại các vùng đỏ, vùng cam sẽ thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn.
Cho toàn bộ người dân trên địa bàn, trừ các f được xác định trong vòng 14 ngày gần đây.
Và các trường hợp F khỏi bệnh, lặp lại sau 2 ngày, làm liên tục 3 lần trong 7 ngày.
Tại các vùng vàng, vùng xanh, vùng cận xanh, thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn.
Cho mẫu đại diện hộ gia đình, trong đó mẫu đợt sau phải khác với mẫu ở đợt trước.
tại các vùng vàng vùng xanh vùng cận xanh thực hiện test nhanh kháng nguyên đơn
Sẽ đảm bảo các quy định và nguồn lực tham gia lấy mẫu, tiếp tục chia nhỏ địa bàn.
Và tổ chức nhiều đội lấy mẫu phù hợp, chủ động huy động tăng cường nguồn nhân lực.
Tại địa phương tham gia công tác lấy mẫu, tăng cường sự tham gia của ban điều hành khu phố.
Ấp, tổ dân phố, tổ nhân dân trong quá trình tổ chức lấy mẫu tại địa phương.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, kể từ ngày 1.
Cho đến ngày 31 tháng 10, cán bộ công chức viên chức người lao động được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc được cấp thẻ xanh Covid 19 sẽ đến trực tiếp trụ sở để làm việc.
Theo đó, Ubnd tp ban hành văn bản khẩn về việc thay đổi các phương thức làm việc.
Của các cơ quan đơn vị nhà nước phù hợp với các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Với ba giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10, các cơ quan đơn vị nhà nước bố trí tối đa.
Chỉ một nửa nhân viên đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc được cấp thẻ xanh covid mười chín.
Được làm việc trực tiếp tại trụ sở và phải tổ chức xét nghiệm thực hiện 5K theo quy định.
Những trường hợp cấp bách vẫn phải tiếp nhận trực tiếp để giải quyết cho người dân và doanh nghiệp.
Như đăng ký khai sinh, khai tử, thủ tục liên quan đến kho bạc, công chứng chứng thực như di chúc.
Thủ tục khác liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022, tiếp tục thực hiện các nội dung phòng chống dịch.
Như giai đoạn 1 với tối đa 2 phần 3 tổng số lao động của đơn vị.
Các cá nhân đến yêu cầu giải quyết thủ tục hành chính phải được cấp thẻ xanh Covid-19.
Giai đoạn 3 sau ngày 15 tháng 1 năm 2022, các cơ quan được bố trí toàn bộ cán bộ công chức.
Viên chức người lao động có thẻ xanh Covid 19 làm việc trực tiếp tại trụ sở.
Người có thẻ vàng covid mười chín phải có thêm kết quả xét nghiệm âm tính.
Người dân đến trụ sở giải quyết thủ tục hành chính phải có thẻ xanh covid mười chín.
Nếu chỉ có thẻ vàng covid mười chín thì phải đi kèm kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Tại các cơ sở y tế có thẩm quyền.
Có thể nói đến thời điểm hiện tại thì tình hình dịch bệnh tại tỉnh Đồng Nai đã được cơ bản kiểm soát.
Và đang tập trung xanh hóa những vùng đỏ.
Để không phong tỏa trên diện rộng thì cơ quan chức năng đang tập trung dập dịch ở những vùng đỏ.
Đồng thời chuẩn bị các phương án để nới lỏng trở lại trạng thái bình thường mới.
Ở các vùng xanh kể từ ngày 20 tháng 9.
Đây là hình ảnh hàng dài người dân đợi đến lượt lấy mẫu xét nghiệm ở khu phố Thiên Bình.
Phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Để test nhanh, tất cả các người dân ở trọ tại các khu phố nguy cơ rất cao.
Chính quyền địa phương đã huy động tối đa nhân lực, tăng cường lấy mẫu xét nghiệm 24 trên 24. Bọn em là nỗ lực hết mình, khi nào mà cái quan trọng của em là làm được triệt để, mình làm càng nhiều càng tốt và là đưa được tách nhiều F0 hoặc là F1 ra khỏi cộng đồng càng nhiều.
Việc tập trung tầm soát ở các khu nhà trọ cũng được tiến hành ở tất cả các phường xã khác của thành phố Biên Hòa.
Và các huyện Nhân Trạch, Trảng Bom, Vĩnh Cửu.
Năm địa phương này chiếm đến khoảng 95% trên tổng số hơn 37.000 ca mắc đến thời điểm này của tỉnh Đồng Nai.
Trong đó phần lớn ca nhiễm ở các khu nhà trọ có công nhân đông.
Đối với cái công tác mà bóc tách và truy vết những cái người mà có dương tính.

Cả hệ thống chính trị đang vào cuộc về bảo quản thật chặt và siết chặt những cái chốt chặn.
Để làm sao đó cho người dân thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16 để tránh cái tình trạng lây lan.
Đối với các huyện có số ca nhiễm ít, cùng với kiểm soát chặt nguồn lây.
Ngành chức năng cũng đang rốt ráo thực hiện các phương án trở lại trạng thái bình thường mới vùng xanh từ ngày 20 tháng.
Chúng tôi đã xác định được các nguồn lây.

Về cơ bản thì đến giờ này thì huyện Cẩm Mỹ đã các xã đã trở lại vùng xanh.
Chúng tôi quản lý nghiêm ngặt cái vùng xanh.
Sau nhiều nỗ lực, có thể nói tình hình dịch bệnh ở Đồng Nai đến thời điểm này.
Đã cơ bản được kiểm soát và đang tập trung xanh hóa các vùng đỏ.
Song song đó, bắt đầu nới lỏng các biện pháp giãn cách.
Trở lại trạng thái bình thường mới ở vùng xanh cấp xã để phục hồi sản xuất.
Tại tỉnh Hậu Giang.
Nhiều gia đình vẫn gặp nhiều khó khăn khi bước vào năm học mới.
Thiếu thốn từ dụng cụ, sách vở đến cả thực phẩm hàng ngày.
Nhằm chia sẻ với các em thì nhiều mạng lưới kết nối mạnh thường quân.
Đã chủ động tìm nguồn hỗ trợ.
Trong đó có phần đóng góp không nhỏ của cán bộ chiến sĩ công an địa phương.
Mỗi khi tựu trường, hình ảnh của anh Trần Hoàng Minh, đại diện câu lạc bộ Huệ Minh.
Tất bật đưa học cụ để các em học sinh nghèo vượt khó đã không còn xa lạ.
5 năm qua, anh Minh phối hợp với lực lượng công an.
Vận động hàng trăm triệu đồng hỗ trợ gia đình khó khăn có con em đang đi học.
Quá nghèo có hai bà cháu à, không có miếng đất miếng đai ở hết á.
Rồi đi mòn mướn, rồi đi bắt cua bắt ốc.
Từ hôm dịch tới giờ có làm được đồng bạc nào đâu.
Không có một đồng nữa, phải cho cháu ăn đi học, hoàn cảnh khổ lắm.
Anh Trần Hoàng Minh là cũng có ủng hộ cho nhân dân trên địa bàn xã.
Với cái phần quà là 90 phần quà.
Bên cạnh đó thì chỗ anh Trần Quang Minh là cũng có ủng hộ.
Cho cái lực lượng công an và nói chung là tất cả các cái tổ chốt Covid.
Và các tổ tuần tra phòng chống dịch.
Cũng mong muốn nhận được sự san sẻ, đóng góp nhiều hơn nữa.
Của các mạnh thường quân cũng như các nhà hảo tâm, các đơn vị.
Các chốt cũng như người dân bị ảnh hưởng dịch bệnh Covid-19.
Vượt qua khó khăn.
Thời gian qua, lực lượng công an tỉnh Hậu Giang đã trao tặng.
Hơn 7 tấn gạo cùng nhiều nhu yếu phẩm tổng trị giá trên 150 triệu đồng.
Cho học sinh trên địa bàn nhân dịp khai giảng năm học mới.
Bên cạnh đó cũng hỗ trợ nhiều suất học bổng, tập vở và khẩu trang y tế.
Cùng các dụng cụ thiết yếu cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Vâng, thưa quý vị, như ở phần đầu của chương trình chúng tôi đã thông tin.
Là bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay, Hà Nội sẽ mở lại nhiều dịch vụ.
Và cũng từ 6 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không áp dụng quy định phân vùng.
Không áp dụng cấp giấy đi đường cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Ngoài mô tô, xe hai bánh vận chuyển bưu gửi hàng hóa đang được phép hoạt động.
Cho phép xe mô tô, xe hai bánh tham gia ứng dụng công nghệ được phép hoạt động.
Các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ vận chuyển bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Có ứng dụng công nghệ chỉ được phép bố trí không quá 50% số lượng phương tiện hoạt động.
Người giao hàng phải được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Và khai báo y tế hàng ngày.
Thời gian hoạt động từ 9 giờ sáng cho đến 22 giờ hàng ngày.
Hà Nội sẽ tiếp tục duy trì 22 chốt cửa.
Ngõ ra vào thành phố, 33 chốt ở các đường ngang lối mở.
Đảm bảo kiểm soát được người và phương tiện ra vào thủ đô.
Ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào nội đô.
Hà Nội không cấm người từ tỉnh ngoài vào thành phố.
Nhưng phải đáp ứng đủ các điều kiện phòng chống dịch theo quy định.
Ubnd Hà Nội tiếp tục đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo dừng các chuyến bay thương mại nội địa.
Đến sân bay quốc tế Nội Bài và vận tải hành khách bằng đường sắt đến Hà Nội.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân Hà Nội cũng yêu cầu tiếp tục tạm dừng hoạt động vận tải hành khách đường bộ, đường thủy.
Gồm xe buýt, taxi, xe hợp đồng, xe du lịch, xe khách liên tỉnh.
Hoạt động bến khách ngang sông, bến thủy nội địa, vận tải hành khách bằng mô tô.
Trừ phục vụ công tác phòng chống dịch, công vụ ngoại giao, vận chuyển công nhân chuyên gia.
Hà Nội những ngày vừa qua đã áp dụng nhiều biện pháp để dần nới lỏng giãn cách.
Một số loại hình kinh doanh thiết yếu đã được phép hoạt động quay trở lại.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đã gia tăng đáng kể.
Trên thực tế, không ít người dân đã vi phạm luật giao thông khi điều khiển phương tiện.
Đặc biệt xuất hiện tình trạng tụ tập đông người nơi công cộng.
Các điểm như cầu Long Biên, Hồ Tây trở thành điểm hóng mát của nhiều người.
Hành động này tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từ phụ nữ cho đến đàn ông. 1, 2, 3 và rất nhiều trường hợp khác đã bỏ qua.
Hoặc cố tình quên luật giao thông đường bộ khi điều khiển phương tiện xe máy như thế này.
Vô tư không đội mũ bảo hiểm, thậm chí là đi ngược chiều.
Tình trạng này đã xuất hiện nhiều nơi khi Hà Nội thực hiện việc nới lỏng giãn cách.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong thời điểm hiện tại.
Các tổ công tác 141 công an thành phố.
Được triển khai nhiều địa điểm khác nhau nhằm phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Phát hiện thấy tổ công tác làm nhiệm vụ, nhiều người đã quay đầu xe bỏ chạy như thế này.
Sau khi nới lỏng giãn cách thì mật độ tham gia giao thông của người dân đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù đó thì tổ công tác mạnh cũng tăng cường kiểm tra tại các vùng đỏ.
Ngoài ra thì với những trường hợp mà tham gia giao thông mà không chấp hành luật giao thông.
Hoặc cố ý không chấp hành như không đội mũ bảo hiểm hoặc lạng lách đánh võng.
Anh em cũng kiên quyết xử lý.
Dù Hà Nội đã nới lỏng giãn cách, tuy nhiên vẫn khuyến cáo người dân chỉ ra đường khi thực hiện công việc và khi thực sự cần thiết.
Thế nhưng, nhiều người vẫn bất chấp, vô tư vi phạm công tác phòng chống dịch.
Khu vực cầu Long Biên đã xuất hiện tình trạng người dân tụ tập ăn chơi như thế này.
Thậm chí có người không đeo khẩu trang.
Hồ Tây là địa điểm thu hút giới trẻ.
Ngay sau khi được nới lỏng giãn cách.
Nhiều bạn trẻ đã tranh thủ ra khu vực này để làm việc riêng tư.
Cao 1m72. Em ra ngoài này làm gì? Anh ơi, em chỉ kiểu em có điện thoại thế là em cứ chạy ra đây em nghe. Nhưng mà sao em ra đây em không đeo khẩu trang? Em xin lỗi tại vì đấy em quên mất ạ. Kiểu nhà em gần đây xong em cũng thao tác là có điện thoại thì em lỡ tay em ra thôi chứ em không cố ý đâu ạ. Thật sự là em cái này là lỗi của em ạ. Em vừa ra chưa đầy khoảng chưa được một phút nữa. Dù đã nới lỏng giãn cách, thế nhưng thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa thực sự trở thành vùng xanh.
Do vậy, nếu người dân có tâm lý chủ quan, lơ là, rất có thể không giữ được những thành quả đã đạt được trong suốt thời gian vừa qua.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
Các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới được tăng thêm 0,12% tỷ lệ tiền trích nhận lại từ nguồn thu phí sử dụng đường bộ mà đơn vị thu được.
Đây là điểm mới quy định tại thông tư số 70 2021 của Bộ Tài chính.
Quy định mức thu, chế độ thu, nộp, miễn, quản lý và sử dụng phí sử dụng đường bộ.
Cụ thể, đơn vị thu phí sẽ được trích để lại 1,32% số tiền phí đường bộ thực thu.
Hiện tại là 1,2% để trang trải cho hoạt động thu phí.
Và trong số này, đơn vị đăng kiểm chuyển lại 3% cho cơ quan quản lý đăng kiểm.
Để phục vụ công tác quản lý thu nộp phí đường bộ của hệ thống đăng kiểm trên toàn quốc.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, hiện toàn quốc có hơn 4.495.000 xe ô tô.
Được cấp chứng nhận đăng kiểm để lưu hành.
Tổng số tiền thu phí sử dụng đường bộ ô tô theo hệ thống đăng kiểm trên cả nước.
Trong 8 tháng đầu năm 2021 đạt 5.972 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong những ngày qua, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã phối hợp với đoàn thanh niên công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ chức chương trình Bếp đêm chiến sĩ để mang những suất ăn khuya.
Đến tiếp sức và sẻ chia với lực lượng đang ngày đêm thực hiện.

những hình ảnh đẹp về bếp ăn đặc biệt này sẽ được truyền đến quý vị và các bạn ngay trong phóng sự sau đây
chương trình bếp đêm chiến sĩ bắt đầu được tổ chức từ ngày ba mươi tháng tám

Tuyến đầu chống dịch thì cũng luôn luôn phấn khởi. Đây là.
các suất ăn khuya được chuẩn bị từ khoảng mười chín h mỗi tối và sau đó được các đoàn viên đưa đến tận tay